Với những nỗ lực nhằm đưa văn hóa lịch sử trở nên gần gũi hơn với công chúng, đặc biệt là giới trẻ.
Thì mới đây, SWORD và Câu lạc bộ Tuyên truyền Văn hóa Lịch sử Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đã phối hợp tổ chức cuộc thi Gánh văn hóa.
Cuộc thi có sự bảo trợ của UNESCO đã mang lại nhiều trải nghiệm thú vị cho người tham gia.
Không đặt nặng sự hiểu biết tường tận của thí sinh lên đầu.
Gánh văn hóa như một cơ hội để các bạn học sinh yêu mến văn hóa lịch sử.
Có thể tiếp cận và thể hiện sự hiểu biết, tìm tòi của mình qua những hình thức sáng tạo.
Như làm phim, vẽ tranh, chụp ảnh, diễn kịch, thời trang.
Có một cái sứ mệnh mà chúng tôi luôn đặt ra, đó là làm sao lan tỏa được cái giá trị văn hóa lịch sử.
Vì vậy mà khi mà cùng ngồi với cả Edward Việt Nam để lên kế hoạch tổ chức về một cái cuộc thi về văn hóa.
Thì chúng tôi cảm thấy rất là hào hứng vì cái mục đích tổ chức cuộc thi này.
nó không đơn thuần chỉ là như các cái chương trình các sự kiện khác về văn hóa

Đối tượng chính của cuộc thi hiện tại muốn hướng tới là các bạn học sinh.
Ở cái lứa tuổi mà các bạn ấy đang muốn tìm hiểu rất là nhiều điều.
Cần phải tìm hiểu, cần phải biết và cần phải trang bị cho mình.
Cuộc thi gồm 3 vòng thi: vòng thi online, vòng thi thử thách đồng đội và vòng thi chung kết.
Không lựa chọn cách tìm hiểu, thu nạp kiến thức về lịch sử.
Mỗi đội thi có cách thể hiện riêng, tạo nên sự phong phú và hấp dẫn cho cuộc thi.
Em nhận thấy rằng là trong suốt cái quá trình học tập của mình.
Có rất là nhiều các cái hoạt động hoặc là các cái trải nghiệm khác.
Khi mà ở bên ngoài lớp học, nhưng mà ít khi bọn em có cơ hội.
Để có thể ra ngoài khuôn viên trường học và có thể trải nghiệm.
Những cái nét đặc sắc và những cái văn hóa của Hà Nội.
Thì em thấy đây cũng là một cái cơ hội rất là hiếm gặp.
Để bọn em có thể làm những cái điều như thế.
Cái mong muốn lớn nhất của bọn em là có thể trau dồi được nhiều kỹ năng hơn.
Thật sự tìm hiểu được cái đẹp, cái giá trị văn hóa của Việt Nam nhiều hơn.
Còn về cái kết quả thi thì bọn em chỉ hy vọng là bọn em đã có thể cố gắng hết sức.
Và vui hết sức mình trong quá trình thi và tham gia các hoạt động này ạ.
Gánh văn hóa giúp lan tỏa niềm yêu thích tìm tòi về những nét văn hóa độc đáo.
Không chỉ tới người tham gia mà còn tới cộng đồng.
Giúp các bạn trẻ nhận định rõ hơn màu sắc của mình trong một thế giới văn hóa đa sắc màu.
Và lan tỏa nét đẹp văn hóa, lịch sử của Việt Nam đến với bạn bè thế giới.